Những robot mềm mại như nhân vật Baymax trong series phim hoạt hình Big Hero 6 sẽ sớm trở thành hiện thực.
Trong bối cảnh các nhà khoa học Mỹ đang phát triển một loại robot bơm hơi mới.
Có thể hoạt động trong nhiều môi trường, từ tàu vũ trụ đến trong gia đình.
Đây là robot được nhóm nghiên cứu của trường đại học Brigham Young phát triển với tên gọi Vua Louis.
Robot làm bằng vải và có cấu tạo bên trong tương tự như lốp xe đạp.
Những chuyển động của vua Louis diễn ra theo cơ chế bơm hoặc rút hơi.
Được điều khiển bằng hệ thống máy tính kết nối với các vi mạch trong robot.
Không chỉ mềm mại, vua Louis còn rất nhẹ, dễ vận chuyển và rẻ hơn so với robot truyền thống.
Nghiên cứu này đã được NASA lựa chọn đầu tư.
Theo các nhà nghiên cứu, loại robot bơm hơi có thể được sử dụng.
Ở những khu vực khó tiếp cận trong các nỗ lực tìm kiếm và cứu hộ.
Giúp đỡ người già hoặc người khuyết tật, thậm chí phục vụ các vệ tinh trong không gian.
Hiện thách thức đối với các nhà nghiên cứu là làm cho chuyển động của vua Louis trở nên chính xác hơn.
Sau một năm thử nghiệm, Pháp vừa triển khai tháp pháo radar được xây dựng dọc theo các quốc lộ.
Nhằm ghi nhận những trường hợp lái xe quá tốc độ.
Thông tin thú vị này cũng kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trụ radar thế hệ mới nhất này có tên gọi Mesta Fusion 2.
Được thử nghiệm từ tháng 9 năm 2018 tại một số thành phố lớn.
Là một radar đa chức năng được trang bị anten radar Doppler.
Theo dõi đa mục tiêu thế hệ mới với chùm tia 3D rộng cùng camera có độ phân giải cao.
Nên từ trên đỉnh của mình, Mesta Fusion 2 có khả năng quét tới 32 phương tiện lưu thông.
Trên 8 làn đường cùng một lúc trong khoảng cách.
Bằng cảm biến dung hợp cả hai nguồn thông tin từ anten và camera.
Mesta Fusion 2 còn có khả năng về mặt kỹ thuật.
Để ghi nhận toàn bộ các vi phạm trong giao thông khác.
Như lấn vạch liên tục, vượt bên phải, sử dụng điện thoại di động trong khi lái xe.
Tăng, giảm tốc độ đột ngột, không giữ khoảng cách an toàn, không dừng xe khi có bảng stop.
Và thậm chí còn nhận biết được người ngồi phía trước không cài dây an toàn.
Vi phạm tốc độ trên đường cao tốc.
Hiện tại các radar tháp pháo này đã được Phòng Thí nghiệm Đo lường và Thử nghiệm Quốc gia phê duyệt.
Chỉ để kiểm soát tốc độ của các phương tiện lưu thông và vượt đèn đỏ.